Đã có ba tổ chức phi chính phủ tại Afghanistan đưa ra tuyên bố dừng hoạt động.
Sau lệnh cấm phụ nữ tham gia các tổ chức này của chính quyền Taliban.
Tổ chức phi chính phủ bao gồm Tổ chức Cứu trợ Trẻ em, Hội đồng Người tị nạn Na Uy.
Và tổ chức CARE quốc tế đã ra tuyên bố chung cho biết đang tạm dừng các chương trình.
Để chờ Taliban làm rõ về lệnh cấm mới.
Tuyên bố chung nhấn mạnh tác động của lệnh cấm đối với hàng nghìn công việc.
Trong bối cảnh Afghanistan khủng hoảng kinh tế nghiêm trọng.
Hơn một nửa dân số phụ thuộc vào viện trợ nhân đạo.
Trước đó, cơ quan viện trợ quốc tế Afghanistan cho biết họ đã ngay lập tức đình chỉ hoạt động.
Trong khi tham khảo ý kiến của các tổ chức khác.
Ủy ban Chữ thập đỏ quốc tế Afghanistan cũng bày tỏ lo ngại, cảnh báo về hậu quả nhân đạo.
Trong ngắn hạn và dài hạn của lệnh cấm mới này và lệnh cấm phụ nữ theo học trường đại học trước đó.
Đáp trả những lời chỉ trích, người phát ngôn của Taliban nhấn mạnh.
Tất cả các tổ chức muốn hoạt động ở Afghanistan đều có nghĩa vụ tuân thủ các quy tắc của chính quyền.